Theo thông tin được một số báo chí đăng tải về việc các bệnh viện trên cả nước đang thiếu.
Hai loại thuốc viện trợ trong điều trị ung thư do vướng phải quy định mới trong nhập khẩu thuốc.
Viện trợ và điều này đang khiến cho nhiều bệnh nhân lo lắng. Phóng viên thời sự của.
Truyền hình Nhân dân đã tìm hiểu về vấn đề này tại Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Một trong số 7 bệnh viện tham gia chương trình hỗ trợ thuốc.
Mắc căn bệnh bạch cầu tủy mạn đã gần 10 năm nay, theo chỉ định của bác sĩ.
Mỗi ngày chị Tạ Hương Lê phải dùng 4 viên thuốc Glivec 100 mg, trung bình mỗi tháng là 120 viên.
Tuy nhiên, trong lần xuống viện này, chị chỉ được cấp 48 viên Glivec do bảo hiểm y tế chi trả.
Còn 72 viên được viện trợ thì hiện vẫn chưa có thuốc. Với 48 viên Glivec được cấp.
Thay vì dùng trong 12 ngày như bình thường thì giờ chị phải giảm liều, chia đều cho hai.
Ngày. Hiện tại là dùng thuốc là rất tốt. Nếu như mà về cái chi phí mà để mà bản thân bệnh nhân mà tự túc.
Mà được tiền thì rất là lớn, nếu mà không có thuốc thì rất là khó khăn.
Không có thuốc tài trợ là rất là cảm thấy là rất lo lắng, vì là sợ là không có thuốc để mình được tiếp tục được sử dụng nữa.
Mà để mà chi trả thì rất là khó.
Chỉ dùng được ở.
Bảo hiểm mà không có tài chủ quỹ thì chi phí rất là lớn, nói chung là bệnh nhân không có khả năng chi trả.
Cũng mong là được dùng lâu dài.
Từ năm 2009, Bộ Y tế phối hợp với Bảo hiểm Y tế Việt Nam và công ty Novartis có một đề án hỗ trợ thuốc điều trị bệnh bạch cầu mạn tủy.
Hay còn gọi là ung thư lơ xi mi kinh dòng tủy.
Thuốc được cho hiệu quả tốt nhất và có thể kéo dài sự sống của người bệnh 10 năm đến 20 năm.
Tuy nhiên, vì là thuốc điều trị trúng đích nên giá rất cao, rơi vào khoảng 700.000 đồng một viên thuốc.
Trung bình một ngày, bệnh nhân dùng 3 đến 4 viên thuốc.
Theo đề án đó, Bộ Y tế phải chi trả 40% chi phí, còn công ty hỗ trợ 60% giá thuốc.
Đồng nghĩa với việc người bệnh được tiếp cận thuốc tốt mà không phải chi trả bất kỳ một chi phí nào.
Hiện đang có 7 bệnh viện lớn trên cả nước tham gia đề án này.
tuy nhiên đề án này không có khả năng tri trả
Chặt việc quản lý nhập khẩu thuốc nhằm nâng cao chất lượng thuốc nhập khẩu.
Chính phủ đã ra Nghị định 54 quy định về một số biện pháp và giải pháp thực hiện luật dược.
Nên việc nhập khẩu hai loại thuốc Glivec 100 mg và Tasigna 200 mg cần có thời gian để hoàn thiện lại hồ sơ.
Chúng ta giải quyết tất cả những cái quy định đó.
Thì Bộ Y tế, Cục Quản lý Dược cũng như là Vụ Kế hoạch Tài chính.
Đã gửi một cái công văn cho các bệnh viện trong cả nước mà tham gia vào cái đề án đó.
Thực hiện một cái việc gọi là điều tiết thuốc giữa các bệnh viện để đảm bảo đủ thuốc phục vụ cho người bệnh.
Có nghĩa là có những bệnh nhân nào, ở bệnh viện nào mà vừa mới nhận cái lô thuốc đó trước khi mà nghị định có hiệu lực.
Thì như vậy họ sẽ có rất nhiều thuốc.
Về vấn đề liệu 60% thuốc hỗ trợ mà hiện tại đang chưa có.
Thì người dân có phải chi trả để sử dụng thuốc hay không?
Lãnh đạo Viện Huyết học cũng cho biết.
Chúng tôi hy vọng rằng là trong vòng khoảng độ 10 ngày.
Nhiều nhất là 2 tuần nữa thì chúng tôi sẽ nhận được cái lô thuốc đó.
Thế thì như vậy là chúng ta vẫn còn một cái khoảng ở giữa.
Là cái khoảng mà bệnh nhân sẽ không có cái thuốc viện trợ đó.
Thế thì chúng tôi cũng đã cùng với Bộ Y tế, Vụ Bảo hiểm Y tế.
Là đề xuất với Bảo hiểm y tế Việt Nam cho phép chúng tôi sử dụng.
Thuốc thuộc quỹ bảo hiểm y tế để phát cho người bệnh.
Để giúp cho người bệnh là không phải chi trả cái chuyện 60% nữa.
Và như vậy là tạm thời là dùng 100% là thuốc của bảo hiểm y tế.
Thì khi mà chúng tôi nhận được cái thuốc viện trợ.
Thì chúng tôi sẽ bù lại cho cái kho của bảo hiểm y tế.
Theo các bác sĩ, đây là thuốc điều trị lâu dài.
Bệnh nhân phải dùng đến hết đời.
Tuy nhiên, việc giảm liều cũng không có sự ảnh hưởng nghiêm trọng.
Vì vậy, bệnh nhân cũng cần bình tĩnh trước các thông tin.
Để tránh hoang mang, lo lắng làm ảnh hưởng đến việc điều trị.